Đã góp phần hoàn thiện vành đai 2, mở ra trục giao thông trọng yếu từ Tây Bắc sang phía Đông và Đông Bắc thủ đô.
Tuy nhiên, tuyến vành đai này vẫn còn hai điểm nghẽn phức tạp là nút giao Cổ Linh, cầu Vĩnh Tuy và đoạn tuyến ngã tư Sở, Cầu Giấy.
Mặc dù thành phố Hà Nội đang lên các phương án nhằm tháo gỡ xung đột giao thông.
Nhưng việc tổ chức nút giao thông tại khu vực này cần phải được tính toán kỹ càng.
Sau khi cầu Vĩnh Tuy 2 đi vào khai thác sử dụng đã góp phần tăng cường khả năng lưu thông và kết nối hai bên bờ sông Hồng.
Các phương tiện vì thế mà dễ dàng di chuyển.
Mặc dù mở ra trục giao thông trọng yếu từ Tây Bắc sang phía Đông và Đông Bắc thủ đô.
Song, điều quan trọng nhất hiện nay chính là hai điểm nghẽn phức tạp là nút giao Cổ Linh.
Cầu Vĩnh Tuy và đoạn tuyến ngã tư Sở Cầu Giấy, đặc biệt là nút giao Cổ Linh.
Bên cạnh đó, cầu Vĩnh Tuy 2 khi thông xe đã thu hút được lượng lớn phương tiện đổ dồn vào nút giao.
Nếu không có phương án tổ chức giao thông hợp lý sẽ hình thành điểm ùn tắc nghiêm trọng.
Muốn mà giảm cái mà ùn tắc hay là những cái vấn đề mà khó khăn khi mà theo hướng của đường vành đai 2 lên cầu Vĩnh Tuy và xuống cầu Vĩnh Tuy.
Thì chúng ta sẽ ưu tiên về pha đèn, ưu tiên về pha đèn cho nút giao của.
Tại nút giao Cổ Ninh cho hướng lên.

Linh thì là cái hướng chúng ta sẽ cho xuống một cấp. Đấy, thì đấy là phương án tổ chức giao thông đối với hiện trạng.
Mặc dù thành phố Hà Nội đã lên các phương án xây dựng hầm chui tại nút giao Cổ Linh, đường dẫn lên cầu Vĩnh Tuy.
Để giải tỏa áp lực, hạn chế xung đột giao thông. Song để chờ đợi hầm chui hoàn thiện phải mất nhiều năm thi công.
Theo các chuyên gia giao thông, một nút thắt quan trọng khác cần tháo gỡ chính là.
Nút giao ngã tư Sở, Cầu Giấy.
Sau khi mà băng qua cầu Vĩnh Tuy vào phía nội thành thì xe ô tô có thể đi trên đường trên cao.
Đến tận ngã tư Vọng, ngã tư Sở.
Nhưng tại hai cái điểm xuống này, ngã tư Vọng, ngã tư Sở đều cũng đang rất là khó.
Trong việc giao thông đi thoát qua các nút giao này.
Thế cho nên về tương lai xa thì cũng còn cần những hoạt động đầu tư mạnh mẽ hơn nữa với quy mô lớn.
Theo phương án phân luồng tổ chức giao thông của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Trên cầu Vĩnh Tuy 2, người và phương tiện tham gia giao thông đi một chiều.
Theo hướng từ quận Hai Bà Trưng đi Long Biên.
Cầu Vĩnh Tuy 2 được phân làm 4 làn, trong đó 3 làn dành cho xe cơ giới với tốc độ tối đa 60 km một giờ.
Và một làn hỗn hợp xe máy và xe thô sơ, tốc độ khai thác tối đa 40 km một giờ.